Toàn ngành đã nỗ lực quyết tâm quyết liệt không ngừng đổi mới sáng tạo, linh hoạt thực hiện tốt ba đột phá bốn trọng tâm.
Tạo được sự chuyển biến toàn diện rõ nét với những kết quả quan trọng, đóng góp vào thành tựu chung của đất nước và từng địa phương.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Phạm Thị Thanh Trà cho biết, trong năm 2023, các địa phương đã tập trung triển khai việc rà soát.
Sắp xếp tổ chức hành chính bên trong, theo đó giảm 13 sở và tổ chức hành chính khác thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Giảm 2.572 tổ chức phòng và tương đương thuộc cơ quan chuyên môn Ủy ban nhân dân tỉnh, huyện trong cả nước.
Đồng thời tiếp tục rà soát, sắp xếp lại đơn vị sự nghiệp công lập.
Tính đến hết năm 2023.
Đã giảm hơn 7.800 đơn vị sự nghiệp công lập.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 đến ngày 15 tháng 12 năm 2023, tổng số đối tượng tinh giản biên chế là 7.151 người.
Trong đó trung ương 146 người, địa phương 7.005 người.
Trong năm 2023, tổng số cán bộ đảng viên, công chức, viên chức bị kỷ luật là 17.808 người.
Số lượng cán bộ công chức viên chức nghỉ việc, thôi việc là 10.880 người.
Trong đó trung ương là 983 người và địa phương là gần 10.000 người.
Hướng đến mục tiêu phát triển kinh tế xã hội bền vững, tuân thủ cam kết hội nhập quốc tế.
Phù hợp xu thế phát triển tiêu chuẩn quốc tế và các nước tiên tiến trong khu vực.
Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đã tham mưu xây dựng trình Thủ tướng Chính phủ đề án chiến lược tiêu chuẩn hóa quốc gia đến năm hai nghìn ba mươi.
Việt Nam đang trong tiến trình hòa nhập mạnh mẽ với thế giới.
Nhu cầu thị trường áp dụng tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật cho các sản phẩm hàng hóa.
Trên nhiều lĩnh vực ngày càng đa dạng, tăng cao.
Thực tế cho thấy, hoạt động xây dựng tiêu chuẩn quốc gia của Việt Nam thời gian qua.
Chưa có chiến lược tổng thể cho giai đoạn và tầm nhìn xa trong việc định hướng chiến lược.
Phù hợp với phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế, dẫn đến chưa phát huy được tính dẫn dắt.
Chủ đạo trong quá trình phát triển kinh tế xã hội, do phần lớn việc xây dựng tiêu chuẩn.
Căn cứ theo nhu cầu thực tại.
Thực tế này cho thấy, việc xây dựng chiến lược tiêu chuẩn hóa quốc gia đến năm 2000.
Là hết sức cần thiết để triển khai thực hiện chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Trong hoạt động tiêu chuẩn một cách tổng thể, đồng bộ và thống nhất từ trung ương đến địa phương.
Và các doanh nghiệp, đảm bảo hoạt động tiêu chuẩn có tầm nhìn, kế hoạch tổng thể rõ ràng.
Xuyên suốt, hướng đến mục tiêu phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Tuân thủ cam kết hội nhập quốc tế, phù hợp xu thế phát triển tiêu chuẩn quốc tế.
Và các nước tiên tiến trong khu vực.
Hôm nay, lễ trao giải giải thưởng hiệu quả năng lượng trong công nghiệp công trình xây dựng năm 2023.
Giải thưởng sản phẩm hiệu suất năng lượng cao nhất năm 2023.
Đã được Bộ Công Thương phối hợp với Hội Khoa học và Công nghệ sử dụng năng lượng tiết kiệm.
Và Hiệu quả Việt Nam tổ chức tại Hà Nội.
Giải thưởng sản phẩm hiệu suất năng lượng cao nhất cho 10 thương hiệu.
Giải thưởng hiệu quả năng lượng trong công trình xây dựng cho 15 công trình.
Giải thưởng hiệu quả năng lượng trong công nghiệp cho 12 doanh nghiệp.
Và vinh danh 25 cá nhân là các cán bộ quản lý năng lượng có thành tích xuất sắc trong công tác quản lý năng lượng.
Theo kế hoạch, doanh nghiệp có giải pháp vượt trội sẽ gửi hồ sơ tham dự giải thưởng hiệu quả năng lượng ASEAN.
Đây là năm thứ tư liên tiếp các giải thưởng được phát động trở thành các giải thưởng uy tín trong lĩnh vực hiệu quả năng lượng.
Chương trình sẽ góp phần hiện thực hóa mục tiêu đạt mức tiết kiệm 8 đến 10% tổng tiêu thụ toàn quốc giai đoạn 2021-2025.
Đồng thời đóng góp tích cực vào mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Hiện thực hóa cam kết của Việt Nam về thực hiện lộ trình giảm phát thải khí nhà kính về không vào năm 2050.
Hiện nay nhiều loại vật tư nông nghiệp như giống cây trồng, vật nuôi, thức ăn chăn nuôi, phân bón.
Phụ thuộc nhiều vào nhập khẩu, khiến giá bán đến tay nông dân quá cao.
Trong khi đó, tình trạng vật tư nông nghiệp giả kém chất lượng hết hạn sử dụng vẫn đang diễn ra.
Tất cả những vấn đề này khiến người nông dân rơi vào tình cảnh hết sức khó khăn.
Vì vậy, công tác nâng cao hiệu quả quản lý vật tư nông nghiệp là hết sức quan trọng.
Nhóm các mặt hàng vật tư nông nghiệp đang nhập siêu tới 3,4 tỷ đô la Mỹ, lũy kế 8 tháng.
Kim ngạch xuất khẩu vật tư nông nghiệp đạt 1,3 tỷ đô la Mỹ và nhập khẩu nhóm ngành hàng này tiêu tốn 4,72 tỷ đô la Mỹ. Những mặt hàng nông sản nói chung và mặt hàng rau củ quả nói riêng cũng sẽ gặp thách thức trong những năm tới nếu chúng ta không thay đổi cái phương pháp sản xuất đặc.
Biệt là những sản phẩm đầu vào từ cái vật tư nông nghiệp như là phân bón, thuốc trừ sâu, thuốc bảo vệ thực vật. Cái nguyên liệu đầu vào cho cái sản xuất vật tư nông nghiệp chủ yếu là chúng ta nhập khẩu, mà trong đó đối với cái sản xuất thức ăn chăn nuôi gia súc ấy, thì nó khoảng hơn 4%, còn đối với cái sản xuất phân bón thì nó cũng khoảng độ 40 đến 60%. Tại hội thảo thực trạng và giải pháp toàn diện cho sự phát triển của ngành vật tư nông nghiệp Việt Nam.
Các chuyên gia nhận định, ngành vật tư nông nghiệp Việt Nam hiện vẫn còn đối mặt với nhiều khó khăn thách thức như biến động của thế giới.
Thói quen sử dụng của người dân còn chưa hợp lý, lãng phí.
Những chính sách còn nhiều hạn chế, đồng thời đề xuất ra những giải pháp hỗ trợ cho các doanh nghiệp tháo gỡ khó khăn.
Cũng như nâng cao nhận thức của người dân trong phân biệt phân bón thật, phân bón giả, sử dụng vật tư nông nghiệp hiệu quả hợp lý.
Thanh toán viện phí không dùng tiền mặt là chủ trương được Bộ Y tế triển khai từ năm 2000.
Đây cũng là bước tiến để phù hợp với sự phát triển xã hội trong cuộc cách mạng số.
Mang lại nhiều tiện ích cho người dân khi thăm khám chữa bệnh.
Thay vì cầm nhiều tiền mặt khi đến viện, anh Huy chỉ cần điện thoại thông minh đã có thể thanh toán viện phí nhanh chóng.
Cái banking này nó tiện lợi hơn hồi xưa rất nhiều chị ạ.
Mình có thể mang điện thoại đi, mình sử dụng tiền nong các thứ dễ dàng hơn chị ạ, và đỡ phải mang tiền mặt đi.
Việc thanh toán viện phí không dùng tiền mặt cũng nhận được nhiều phản hồi tích cực từ phía người dân.
Thứ nhất là em sẽ không phải mang nhiều tiền mặt đi.
Thứ hai là cũng không phải lo như kiểu ví dụ viện đông quá bị móc túi hay là mất ví.
Thời gian để chuyển khoản thì nó cũng nhanh hơn là em phải ngồi em đếm tiền mặt.
Trường hợp mà mình không mang đủ tiền.
Thì mình có thể nhờ người nhà mình chuyển tiền cho mình.
Như thế nó sẽ thuận tiện hơn là việc mà bây giờ mình mang tiền mặt đi nó rất chi là lâu.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương mỗi ngày có khoảng gần 2.000 lượt người đến khám chữa bệnh.
Nếu chỉ tính riêng thời gian xếp hàng để được nộp viện phí và các chi phí khác bằng tiền mặt.
Một người mất khoảng 30 phút, chờ đợi là điều khó tránh.
Thực hiện chủ trương của Bộ Y tế, bệnh viện đã lắp đặt các máy thu phí.
Tạo mã QR code cho việc thanh toán.
Phù hợp với xu thế và cũng mang lại hiệu quả.
Giảm cái thời gian chờ đợi của người bệnh.
Thứ hai là nó cũng an toàn cho người nhà cũng như người bệnh trong quá trình thanh toán.
Giúp cho cái bệnh viện quản lý được hệ thống của thông tin bệnh nhân.
Báo cáo đó thì cũng và giảm cái áp lực đối với cái nhân viên thu phí.
Tuy nhiên, việc triển khai thu viện phí không dùng tiền mặt vẫn còn một số vướng mắc.
Như trình độ dân trí chưa đồng đều.
Các vấn đề kỹ thuật chưa đồng nhất.
Nên không ít bệnh viện vẫn đang song song hai hình thức thanh toán.
Ví dụ như thanh toán qua thẻ Visa thì cái phí nó hơi cao.
Bệnh viện cũng chưa có cái cơ chế để chi trả cái chi phí đó.
Hiện tại thì bệnh viện cũng phải chịu cái chi phí đó rất là nhiều.
Đơn vị cung cấp các ứng dụng thanh toán.
Thì hiện tại thì là theo quy định của nhà nước thì 2 năm thì lại phải đấu thầu đấu giá.

Để kích cầu việc sử dụng thu viện phí không dùng tiền mặt được phổ thông hơn.
Thì cần có sự tuyên truyền, hướng dẫn mạnh mẽ tới tất cả người dân.
Bên cạnh đó, cần có các chính sách phù hợp giữa bệnh viện và ngân hàng.
Bộ Y tế và các bệnh viện sao cho hiệu quả.